Lên xã Huồi Tụ, huyện Kỳ Sơn, nằm chót vót ở phía tây nam tỉnh Nghệ An, chúng ta sẽ được mục sở thị những người con dân tộc Mông cần cù chịu khó.
Chinh phục những rừng hoang thành một vùng chè tuyết san, rừng pơ mu và sa mu xanh bạt ngàn giữa mù mây.
Phóng viên truyền hình nhân dân xin giới thiệu cùng quý vị một trong những điển hình của một người Mông đã làm nên kỳ tích ấy trên cổng trời xứ Nghệ.
Trang trại của ông Vừ Vả Trống, ngút ngát xanh của chè, sa mu, pơ mu, gừng, dứa.
Năm 2000, được nhà nước giao 10 hectare đất, trước đây là vùng đồi núi nhiều năm, bà con người Mông làm rẫy bạc màu cằn cỗi, mọc đầy lau lách.
Nhận đất rồi nhưng không biết trồng cây gì cho hiệu quả.
Tình cờ trong một lần sang thăm người bà con ở xã Tây Sơn trên dãy Pu Lon, cách Hồi Tụ khoảng 40 km.
Nơi được mệnh danh là thủ phủ của cây pơ mu và samu.
Thấy hai loại cây này phát triển rất nhanh, vợ chồng ông xin giống về trồng thử.
Thấy cây hợp đất, ông mở rộng thêm diện tích lên 3 hectare, mua giống trồng tiếp 3.000 cây.
Nhờ được chăm sóc bảo vệ nên cây phát triển nhanh.
Đến nay, rừng pơ mu và sa mu lên đến gần 6.000 cây, trong đó có khoảng 1.000 cây sa mu.
Ngoài ra, ông Vừ Vả Trống còn duy trì phát triển chăn nuôi đàn bò 15 con.
Từ mô hình trang trại tổng hợp đã đem lại thu nhập cho gia đình ông từ 150 đến 170 triệu đồng một năm. Mong Đảng, Nhà nước là hỗ trợ làm đường vào, bê tông vào để là.

nhờ được chăm sóc bảo vệ nên cây phát triển chăn nuôi đàn bò mười năm con trong đó có khoảng một cây